Tại trụ sở chính phủ, tiếp ông Eric Garcetti, thị trưởng thành phố Los Angeles, Hoa Kỳ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao và hoan nghênh việc thiết lập đường bay thẳng Việt Nam Los Angeles.
Nhấn mạnh đến sự phát triển tốt đẹp của quan hệ hợp tác hai nước Việt Nam Hoa Kỳ.
Thủ tướng cho biết xuất khẩu của Hoa Kỳ sang Việt Nam đang không ngừng tăng lên.
Trong 6 tháng đầu năm 2018, xuất khẩu từ Hoa Kỳ sang Việt Nam tăng 19% so với cùng kỳ năm ngoái.
Cùng với đó, chỉ trong một thời gian ngắn, các hãng hàng không của Việt Nam đã mua một số lượng lớn máy bay dân dụng của Hoa Kỳ.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam luôn coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu.
Và mong muốn tiếp tục thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước phát triển thực chất và hiệu quả.
Vì lợi ích nhân dân hai nước, góp phần hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Thị trưởng thành phố Los Angeles Eric Garcetti.
Trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Dành thời gian tiếp và chia sẻ về việc đã dành tình yêu lớn cho đất nước và con người Việt Nam.
Từ chuyến thăm Việt Nam hơn 25 năm trước.
Thị trưởng Eric Garcetti đánh giá cao, bày tỏ vui mừng chứng kiến thành tựu trong xây dựng, phát triển đất nước của Việt Nam.
Và cho biết người dân Los Angeles rất quen thuộc với con người đất nước Việt Nam.
Thị trưởng cũng thông tin đến Thủ tướng về việc thời gian qua.
Quan hệ hợp tác giữa Los Angeles và các địa phương, doanh nghiệp của Việt Nam không ngừng được mở rộng.
Kim ngạch thương mại liên tục tăng cao.